Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Bàn luận về sự kiện.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Diễn ra tại Hà Nội.
Cùng với khách mời Nguyễn Văn Lập.
Xin cảm ơn nhà báo Nguyễn Văn Lập.
Tiếp tục câu chuyện về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Lần thứ hai diễn ra tại Hà Nội.
Thì dư luận thì không chỉ quan tâm tới vấn đề là.
Các cái nội dung mà.
Hai bên sẽ thỏa thuận và mong muốn đạt được.
Trong các hội nghị thượng đỉnh này.
Mà còn quan tâm tới vấn đề là.
Vị thế của Việt Nam.
Khi được là nơi đăng cai hội nghị.
Ông nghĩ sao về vấn đề này?
Theo tôi đây là một cái cũng là cái điều bất ngờ.
Nhưng mà là cũng là cho vinh dự.
Nhưng cho thấy cái vị thế của chúng ta.
Bây giờ khác rất nhiều.
Tại sao người ta chọn Việt Nam?
Lý do là cũng dễ hiểu thôi.
Việt Nam là có quan hệ rất tốt.
Với cả hai nước.
Mỹ và Triều Tiên.
Với Mỹ thì như vậy về mặt.
Chính trị là chúng ta hiện hai nước hiện là.
Quan hệ đối tác toàn diện.
Thế về kinh tế thì chắc là anh biết rồi.
Mỹ là cái đối tác thương mại lớn thứ ba.
Của Việt Nam.
Sau Trung Quốc và Hàn Quốc.
Thế còn đối với Triều Tiên.
Thì về mặt chính trị thì là hai nước từ xưa.
Vẫn là đồng chí thôi. Đấy, thế thì.
Rõ ràng khi hai nước chọn Việt Nam.
Thì nó xuất phát trên quan điểm đó.
Thế thì tất nhiên là cái mục tiêu khi người ta chọn.
Địa điểm nào đó.
Để người ta ở cái nơi để người ta thỏa thuận.
Người ta thương lượng với nhau.
Thì người ta sẽ chọn cái nơi.
Mà đầu tiên là mặt chính trị là phải trung lập.
Và phải hữu nghị.
Phải có quan hệ tốt.
Với hai bên.
Cái thứ hai là về mặt.
Cái địa lý này.
Rồi về mặt cái phương tiện đi lại.
Khoảng cách này.
Đặc biệt vấn đề an ninh là vấn đề lớn nhất.
Thì đấy là những cái tiêu chí.
Ta đặt ra để cho cái.
Cuộc gặp gỡ của người ta.
Đạt cái mục tiêu của người ta.
Thế có lẽ Việt Nam là cái nơi mà.
Phù hợp nhất và là đáp ứng hết tất cả.
Những đòi hỏi của người ta.
Vâng, đúng như nhận định của ông ạ.
Báo VN Express thì trích nhận định của giáo sư.
Của Đại học Hàn Quốc ạ.
Thì ông ấy nhận định rằng là.
Việt Nam là địa điểm tốt nhất để tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Và đồng thời thì Việt Nam là một nước mang tính biểu tượng.
Với vai trò hòa giải vì hòa bình.
Thưa ông là trong những cái ngày qua.
Thì tôi cũng rất là đặc biệt chú ý đến cái thông tin là ở phía Mỹ.
Thì cũng có nói rằng là kỳ vọng.
Sau cái cuộc gặp hội nghị thượng đỉnh như thế này.
Thì Triều Tiên sẽ có những cái bước phát triển về kinh tế.
Thì phải chăng cái việc chọn Việt Nam ấy.
Cũng là một trong những cái mong muốn về cái mô hình kinh tế.
Mà Mỹ muốn cho Triều Tiên trong tương lai?
Chắc là như vậy.
Bởi theo tôi nghĩ là người Mỹ người ta khi người ta chọn Việt Nam.
Thì có lẽ người ta cũng nhằm cái mục tiêu đó.
Hai nước từ lúc là kẻ thù với nhau.
Lúc đến quay sang hợp tác với nhau.
Mà bây giờ nó trở thành cái quan hệ đối tác toàn diện.
Thế thì như vậy là nó thể hiện một cái gì đó.
Một bước ngoặt, một bước thay đổi.
Rất lớn.
Thế và Việt Nam quả thực là cho đến nay ngoài.
Cái vị thế, về cái vai trò quốc tế của mình.
Thì cái phát triển kinh tế của mình quả thực là ngoạn mục.
Được đánh giá là thần kỳ.
Một cái con hổ mới của châu Á đấy.
Thế như vậy là Mỹ khi mà nhắm chọn Việt Nam.
Cũng có ý ngầm có thể là hiểu là.
Sẽ để truyền đạt lại cái thông điệp với Triều Tiên.
Vâng, kính thưa nhà báo Nguyễn Văn Lập ạ.
Báo điện tử VTC News cũng đã.
Trích dẫn tạp chí The Diplomat của Nhật Bản.
Và nói là Việt Nam sẽ gặt hái được những lợi ích đáng kể.
Trong quan hệ song phương và đa phương.
Nó liên quan đến cái sự kiện hội nghị thượng đỉnh này đấy.
trong khi đó thì ở việt nam chúng ta thì cũng hết sức là coi trọng cái hội nghị thượng đỉnh này
Ví dụ như là báo chí cũng đã nhắc rất là nhiều.
Về việc là Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chỉ đạo là tổ chức tốt nhất.
Cho cái cuộc hội nghị thượng đỉnh giữa hai nước Mỹ Triều.
Trong khi đó thì báo Đại Đoàn Kết thì cũng.
Trích dẫn cái lời của.
Bộ Ngoại giao Việt Nam của chúng ta ấy ạ.
Là Việt Nam đã sẵn sàng đóng góp tích cực cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Vậy theo ông thì Việt Nam có lợi ích gì?
Khi đăng cai cái hội nghị thượng đỉnh này.
Theo tôi, lợi ích thì còn lấy ra nhận xét.
Của Thủ tướng khi Thủ tướng tham dự cái buổi lễ đánh công.
Phiên khai mạc đầu năm của cái Sở Chứng khoán Giao dịch Hà Nội.
Thì thứ nhất là nó cho thấy là vai trò Việt Nam là khác hẳn.
Nâng lên tầm mức mới.
Bây giờ chúng ta như vậy tham gia vào.
không phải toàn diện
Những cái hoạt động.
Cái đời sống chính trị quốc tế.
Bình thường khác.
Ví dụ như APEC.
Mà bây giờ chúng ta tham gia vào.
Cả những cái chuyện giải quyết những vấn đề.
Nó mang chất là của cả nhân loại.
Sự tồn tại của cả nhân loại.
Vấn đề hạt nhân.
Thì nó thấy cái vị thế của Việt Nam là khác hẳn.
Và nó nâng đến mức rất là cao.
Cái thứ hai nó là cơ hội cho thấy.
Cái khả năng, cái cơ hội đầu tư Việt Nam.
Và rất tốt.
Cái triển vọng đầu tư rất tốt.
Bởi vì với cái môi trường.
Và với cái tầm cỡ của một quốc gia như thế này.
Thì việc đầu tư vào đây là quá là thuận lợi.
Cái thứ ba nó cho thấy là cái.
Cái mô hình phát triển kinh tế của chúng ta.
Là đi đúng hướng.
Và cái cuối cùng là nó thấy cái vấn đề an ninh.
An toàn Việt Nam là tuyệt vời.
Có lẽ là một cái đất nước mà.
An bình mà an toàn.
Nhất trên thế giới.
Vâng, kính thưa ông, như vậy thì có nghĩa rằng là.
Cái việc mà tổ chức hội nghị thượng đỉnh.
Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội.
Thì không chỉ có.
Cái lợi ích.
Đóng góp cho cái việc hòa bình.
Cũng như là phát triển kinh tế của hai nước.
Là Mỹ và Triều.
Cũng như là hòa bình chung cho toàn nhân loại.
Mà còn khẳng định cái vị thế của Việt Nam.
Trong các vấn đề như là an ninh.
Cũng như là tạo cơ hội phát triển về kinh tế.
Cho Việt Nam của chúng ta phải không ạ?
Đúng như vậy.
Xin cảm ơn ông.